Bướu giáp là một trong những dạng rối loạn tuyến giáp phổ biến.
Theo thống kê, 80% bướu tuyến giáp là bướu cổ lành tính, có thể điều trị đơn giản.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp nếu không được thăm khám định kỳ.
Bướu giáp quá lớn có thể chèn ép gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.
Tuyến giáp có kích thước nhỏ, hình cánh bướm, nằm ở cổ, sản xuất ra hormone để điều hòa quá trình trao đổi chất.
Bướu tuyến giáp là tình trạng phì đại bất thường về kích thước của tuyến này.
Một số trường hợp có nhân trong tuyến, không chỉ phì đại về kích thước.
Một số trường hợp bướu tuyến giáp còn khiến cho chức năng tuyến này thay đổi.
Hầu hết các trường hợp bướu giáp không đau, nếu bướu giáp quá lớn có thể chèn ép gây khó nuốt hoặc khó thở.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO phân độ bướu giáp gồm độ 0, bướu nhỏ không sờ thấy, không nhìn thấy được.
Độ 1, sờ thấy bướu nhưng ở tư thế nằm hoặc ngồi bình thường không thấy được.
Độ 2, cổ to ra, bướu dễ nhìn thấy và sờ thấy.
Các trường hợp bướu tuyến giáp có kích thước nhỏ hầu như không gây chèn ép đến các cấu trúc xung quanh.
Nhưng nếu nó phát triển to dần mà không được điều trị thì có thể gặp phải một số biến chứng như.
Đường thở bị đè ép kéo dài gây suy hô hấp mãn tính, suy dinh dưỡng, sụt cân, ho mãn tính, sặc, khàn tiếng, ngưng thở khi ngủ.
Bệnh lý tuyến giáp nói chung và bướu tuyến giáp nói riêng là một trong những bệnh lý thường gặp trong chuyên khoa nội tiết.
Hiện nay có nhiều phương pháp điều trị bệnh tuyến giáp khác nhau, tùy thuộc vào từng trường hợp cụ thể.
Cùng lắng nghe chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Bích Nga, giảng viên cao cấp Trường Đại học Y Hà Nội.
Nguyên Tổng thư ký Hội Nội tiết, Đái tháo đường Việt Nam về các phương pháp điều trị bệnh. Đối với các cái.